Tại Phủ Chủ tịch, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền các nước Vương quốc Thụy Điển, Cộng hòa Pháp, Liên minh châu Âu, Ireland, Sri Lanka, Vương quốc Bahrain, Angola, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Cộng hòa Uzbekistan, Hàn Quốc, Cộng hòa Tanzania đã trình quốc thư lên Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhân dịp được bổ nhiệm làm đại sứ đặc mệnh toàn quyền tại Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tin tưởng, nhiệm kỳ này các vị đại sứ sẽ hoàn thành tốt trọng trách mà nhà nước và nhân dân các nước đã giao phó.
Thay mặt nhà nước và nhân dân Việt Nam, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt hoan nghênh và chào mừng các đại sứ đặc mệnh toàn quyền tới nhận nhiệm vụ tại Việt Nam.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước trân trọng gửi lời thăm hỏi, lời cảm ơn chân thành và lời chúc tốt đẹp nhất tới các vị lãnh đạo các nhà nước.
Mà các đại sứ đại diện.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước vui mừng nhận thấy quan hệ giữa Việt Nam với quý quốc mà các vị đại sứ đại diện đang phát triển theo chiều hướng tích cực và tốt đẹp.
Việt Nam đang có bước phát triển, chuyển mình mạnh mẽ trên tất cả các lĩnh vực và có vị trí ngày càng cao trên trường quốc tế.
Việt Nam sẽ đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tin tưởng, nhiệm kỳ này các vị đại sứ sẽ hoàn thành tốt đẹp trọng trách mà nhà nước và nhân dân quý quốc đã giao cho các đại sứ đại diện tại Việt Nam.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước khẳng định nhà nước Việt Nam luôn tạo điều kiện thuận lợi để các đại sứ hoàn thành tốt nhiệm vụ của mình.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước mong rằng nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam sẽ để lại ấn tượng tốt đẹp đối với cá nhân các đại sứ, mối quan hệ giữa Việt Nam và quý quốc.
Mà các đại sứ đại diện sẽ có những bước phát triển mới, tốt đẹp hơn nữa.